Đêm ngày 28 tháng 11, không khí lạnh đã ảnh hưởng đến Lào Cai, đạt ngưỡng cực đại.
Khiến cho nhiệt độ các khu vực giảm xuống mức cực tiểu trong đợt rét này.
Vùng núi trời rét đậm vào đêm và sáng sớm, các vùng núi cao rét hại bao phủ trên diện rộng.
Sáng nay ngày 29 tháng 11, nhiệt độ đồng loạt giảm sâu, dự báo trong những ngày tới không khí lạnh.
Sẽ ảnh hưởng đến Lào Cai có cường độ ổn định, các địa phương vẫn duy trì nền nhiệt độ thấp.
Do đó, tỉnh Lào Cai cũng khuyến cáo người dân cần chủ động thực hiện các biện pháp phòng chống rét cho người và gia súc.
Các tour du lịch phải bảo đảm tuyệt đối an toàn, nhất là các tour leo núi qua đêm.